Công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắc cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Để tiếp tục điều tra hành vi vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và quản lý lâm sản.
Xảy ra tại Lâm Phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Chư Phả quản lý.
Trước đó tại tiểu khu 18 và 22 thuộc lâm phần do công ty lâm nghiệp Chư Phả quản lý.
Có nhiều diện tích rừng đã bị lâm tặc đốn hạ, tổng diện tích rừng bị tàn phá là khoảng 6,5 hectare.
Điều đáng nói, một số khu vực rừng bị phá chỉ cách trạm bảo vệ chưa đầy 1 km.
Ngay sau khi phát hiện hai vụ phá rừng, khai thác gỗ trái phép quy mô lớn này.
Các ngành chức năng đã phối hợp điều tra xử lý việc phá rừng, đồng thời yêu cầu hạt kiểm lâm huyện Ea H'leo.
Phối hợp với chủ rừng, các cơ quan chức năng của huyện tăng cường tuần tra.
Kịp thời phát hiện xử lý các hành vi vi phạm luật lâm nghiệp.